Khi ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận mưa cũng giảm còn rải rác, nên nhiệt ngày tăng lên ngưỡng 31 ba mươi hai độ.
Khối không khí lạnh xâm nhập sâu xuống phía nam làm cho giải hội tụ nhiệt đới suy yếu, thay thế dần gió mùa Tây Nam.
Vì thế mà mưa ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ cũng giảm dần.
Trong ngày hôm nay thì cả hai khu vực này chỉ còn mưa rào và rông ở mức giải rác.
Thời gian mưa xuất hiện sau 15 giờ chiều và kéo dài đến khoảng 19 giờ.
Khoảng thời gian từ nay cho đến 15 giờ là lúc mà Nam Bộ và Tây Nguyên trời có nắng.
Vì thế mà nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên sẽ tăng lên mức 28 ba mươi độ.
Còn tại các tỉnh thành khu vực Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Trên biển trong ngày hôm nay, mưa rào và rông tiếp tục xuất hiện ở khu vực phía tây vùng biển Nam Biển Đông.
Bao gồm khu vực huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Trong khi đó ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa thời tiết tốt, trời không mưa, nắng giáo.
Gió hướng đông bắc mạnh cấp 4 đến cấp 5.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.